Cư Minh Châu thuộc địa bàn thành phố Sóc Trăng vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ. Vào khoảng 21 giờ ngày 30 tháng 3, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một nhóm thanh niên tụ tập đua xe trái phép tại khu dân cư Minh Châu thuộc địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng đã tiến hành triển khai lực lượng chốt chặn, bắt giữ 11 đối tượng và lập biên bản tạm giữ 9 xe mô tô, một giấy phép lái xe, hai giấy đăng ký xe mô tô.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý theo quy định. Huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên

Ngay từ đầu tháng 3, khi dịch bệnh có những diễn biến phức tạp, Công an xã Thượng Nông đã có những buổi tuyên truyền như thế này đến bà con nhân dân trong xã.
Việc nâng cao ý thức phòng chống dịch được đẩy cao khi bà con vẫn chưa đeo khẩu trang, chưa biết sử dụng dung dịch rửa tay và chưa thực sự hiểu rõ về dịch bệnh COVID-19.
Khi chưa có buổi tuyên truyền như vậy thì chúng tôi cũng chưa hiểu được cái phòng chống dịch bệnh Covid-19. Thì sau khi cái buổi tuyên truyền của công an xã cũng như là.
Trạm y tế xã cũng đã xuống để tuyên truyền với bà con nhân dân, thì chúng tôi đã hiểu rõ được phần nào và chúng tôi sẽ cùng nhau tuyên truyền tới bà con nhân dân của trong thôn sẽ thực hiện tốt cái phòng chống dịch bệnh.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, cán bộ công an xã đến từng nhà dân phát tờ rơi, vận động bà con đeo khẩu trang, vệ sinh môi trường sạch sẽ nhằm phòng chống dịch bệnh một cách triệt để.
Qua quá trình công tác thực hiện.
Cái tuyên truyền vận động nhân dân trên địa phương thì công an xã cũng đã sử dụng các biện pháp tuyên truyền là sử dụng tiếng dân tộc ở địa phương.
Bởi vì đa số người dân tộc địa phương đây là dân tộc Tày, dân tộc Dao và dân tộc Mông cũng đã sử dụng các thứ tiếng để vận động bằng lời nói, bằng tờ rơi.
Khi chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ ban hành, nhiệm vụ của mỗi cán bộ công an xã Thượng Nông nói riêng và lực lượng công an xã.
Càng phải sát sao hơn, bám dân, bám bản, vận động người dân hạn chế ra khỏi nhà, không tụ tập đông người và bà con nên trang bị khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Bước sang giai đoạn chống dịch mới, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, rất cần sự chung tay hành động có trách nhiệm của tất cả đồng bào.
Các dân tộc anh em trên giải đất hình chữ S để Việt Nam chiến thắng dịch bệnh.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay cùng với biên tập viên Nam Hà.
Xin mời chị Nam Hà.
Cảm ơn chị Hồng Nhung.
Thưa quý vị và các bạn, mở đầu phần điểm báo là thông tin được đăng tải trên báo Lao Động số ra sáng ngày hôm nay.
Hàng loạt gói hỗ trợ bao gồm hỗ trợ trực tiếp và hỗ trợ cho vay lãi suất không đồng được cho là lớn chưa từng thấy đã được chính phủ bản thảo và triển khai trong thời gian tới.
Tổng gói hỗ trợ này từ ngân sách nhà nước lên tới hơn 61.500 tỷ đồng.
Về nội dung hỗ trợ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư thông tin có các gói hỗ trợ bao gồm hỗ trợ thêm, hỗ trợ hộ nghèo, hỗ trợ cho đối tượng bị hoãn hợp đồng, nghỉ không lương, hỗ trợ cho hộ kinh doanh cá thể, hỗ trợ cho lao động bị mất việc nhưng không có bảo hiểm thất nghiệp, hỗ trợ lãi suất không đồng, ngừng đóng quỹ và tử tuất, hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng.
Tác giả bài báo cho rằng đây là liều thuốc đặc hiệu cần kíp cho dân bởi 20 triệu người sẽ được thụ hưởng bằng tiền mặt từ gói an sinh xã hội trị giá 61.500 tỷ đồng.
Công an xã chính quy là nòng cốt trên tuyến đầu chống dịch, đó là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo bài báo thì hiện tại hơn 25.000 cán bộ chiến sĩ công an chính quy được bố trí tại gần 8.300 xã đã trở thành lực lượng quan trọng nòng cốt trong việc đảm bảo cho người dân thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội vừa có hướng dẫn về việc trả lương cho cán bộ, giáo viên, nhân viên trong thời gian ngừng việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19 tại các trường ngoài công lập trực thuộc, làm cơ sở để công đoàn cơ sở giám sát việc thực hiện.
Theo đó, cán bộ, giáo viên, nhân viên phải ngừng việc trong thời gian thực hiện cách ly theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền hoặc ngừng việc do đơn vị dừng hoạt động vì phong tỏa do dịch COVID-19 thì tiền lương được thực hiện theo nguyên tắc thỏa thuận nhưng không thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Nếu thời gian ngừng việc kéo dài, đơn vị không còn khả năng chi trả thì chủ đơn vị và cán bộ, giáo viên, nhân viên có thể thỏa thuận việc tạm hoãn hợp đồng lao động không hưởng lương hoặc hưởng một phần lương theo điều 32 Bộ luật Lao động.
Tuy nhiên, trường hợp này phải được sự đồng ý bằng văn bản của cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Trong trường hợp nhà trường phải sắp xếp thu hẹp hoạt động dạy và học, cắt giảm chỗ làm việc hoặc dừng hoạt động thì công đoàn cần tham gia xây dựng, thực hiện phương án sử dụng lao động, đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động đối với cán bộ, giáo viên, nhân viên theo điều 38 và điều 44 Bộ luật Lao động và nhà trường phải chi trả trợ cấp mất việc cho cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Và cũng trước việc phải nghỉ học dài ngày, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố chương trình tinh giản của các bậc học phổ thông trong học kỳ 2 năm học 2019.
Cùng với đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đang nhanh chóng xây dựng các đề thi tham khảo của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Theo dự kiến của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 sẽ diễn ra vào khoảng từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.
Do điều kiện dạy học bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, các trường học trên cả nước phải tạm nghỉ học trong thời gian dài nên chương trình học đã được tinh giản.
vì vậy đề thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn hai mươi sẽ diễn ra vào khoảng từ ngày tám đến ngày mười một tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Cũng phải điều chỉnh.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, đề thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 sẽ không có kiến thức của những phần nội dung đã giảm tải trong chương trình học.
Cùng với việc chỉ đạo thực hiện việc tinh giản chương trình thì chúng tôi đang tổ chức xây dựng đề thi tham khảo phù hợp với cái điều kiện dạy học và đặc biệt là phù hợp với cái nội dung tinh giản.
Để bảo đảm rằng là học sinh không bị sốc, không bị khó khăn trong việc tinh giản chương trình.
Để làm sao vừa bảo đảm.
Cái mục tiêu dạy học, vừa bảo đảm được cái mục tiêu của kỳ thi nhưng mà nó phù hợp với điều kiện dạy học của học sinh.
Mặc dù đã ban hành khung chương trình giảm tải và khẩn trương xây dựng đề thi tham khảo cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 theo chương trình tinh giản.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng xây dựng nhiều kịch bản khác nhau cho ngành giáo dục tùy thuộc vào tác động của dịch bệnh.
Các kịch bản này tuân theo quy định của pháp luật, phù hợp với điều kiện thực tiễn của tình hình và đảm bảo quyền lợi cao nhất cho học sinh.
Quý vị thân mến, dịch bệnh Covid-19 đã lấy đi của chúng ta nhiều thứ, thế nhưng cũng đem lại cho chúng ta nhiều giá trị tốt đẹp.
Trong suốt thời gian vừa qua, chúng ta thấy một lần nữa tinh thần đoàn kết dân tộc, tương thân tương ái được nhân lên mỗi ngày, hay những câu chuyện mộc mạc như mẹ Việt Nam anh hùng may khẩu trang tặng người.